Lũ trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên lên báo động 1, báo động 2, có sông trên báo động 3.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị.
Trước tình hình trên, Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố từ Thừa Thiên Huế cho đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên, yêu cầu chủ động các biện pháp ứng phó với mưa lũ.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị các tỉnh, thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên, các bộ, ngành theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền, người dân, chủ động các biện pháp phòng tránh, đảm bảo an toàn cho người, tài sản và sản xuất.
Tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân tại các khu vực có nguy cơ bị ngập lụt, chia cắt, kiểm tra công tác chuẩn bị lương thực.
Thực phẩm theo phương châm 4 tại chỗ, ra soát bổ sung các phương án ứng phó với tình hình lũ quét, sạt lở đất, tổ chức lực lượng xung kích phòng chống thiên tai.
Kiểm tra khơi thông dòng chảy ở các vị trí bị tắc nghẽn và kiểm tra khu dân cư ở ven sông suối, hạ lưu các hồ đập, vùng trũng thấp, vùng ven sông suối.
Ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét để chủ động các biện pháp bảo đảm an toàn. Tổ chức lực lượng để canh gác, cắm biển.
Cảnh báo tại các ngầm tràn, tuyến đường bị ngập lụt, chia cắt khi có lũ và các khu vực bị sạt lở, huy động lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục, đảm bảo giao thông.
Chỉ đạo kiểm tra, triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập, nhất là các công trình sung yếu đang thi công và các hồ chứa đã đầy nước, công tác vận hành các hồ chứa đảm bảo an toàn công trình và hạ du.